Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức lễ truy tặng, trao tặng huân chương chiến công của Chủ tịch nước và bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa cho thân nhân và các đồng chí có thành tích trong công tác đấu tranh với tội phạm ma túy tại đồn biên phòng Bát Mọt, huyện Thường Xuân.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã trao huân chương chiến công hạng nhất của Chủ tịch nước truy tặng cho đồng chí Thiếu tá Vi Văn Nhất, sĩ quan điều tra phòng chống ma túy và tội phạm thuộc Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa đã hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ đấu tranh với tội phạm ma túy.
Nhân dịp này, Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa đã ký quyết định trao tặng bằng khen và 80 triệu đồng tiền mặt cho các đồng chí có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ đấu tranh phòng chống ma túy trên tuyến biên giới Bát Mọt.